Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu triển khai quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Ngọc An, trưởng phòng giao dịch của công ty cổ phần kinh doanh F88.
Có địa chỉ tại khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu để điều tra xử lý về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Theo quy định tại khoản 3 điều 295 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Phát hiện ngày 22 tháng 8 năm 2021 tại công ty cổ phần kinh doanh F88.
Theo quy định tại khoản 1 điều 295 Bộ luật hình sự.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định bị can Phan Ngọc An với vai trò là trưởng phòng giao dịch.
Của công ty cổ phần kinh doanh F88 đã có hành vi thực hiện hoạt động kinh doanh.
Khi đã có quyết định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Của cơ quan có thẩm quyền, gây thiệt hại trên 1,5 tỷ đồng.
Do phát sinh chi phí phòng chống dịch bệnh.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều.